Trước đây, vào những ngày đầu xuân, gần như mỗi xã ở huyện miền núi Simacai, Lào Cai đều tổ chức lễ hội xuống đồng của đồng bào các dân tộc như Tày, Nùng, Thu Lao.
Gần đây thì huyện Simacai chỉ còn vài xã tổ chức lễ hội này. Và cho đến năm nay, cả huyện chỉ còn xã Nàn Sán diễn ra lễ hội xuống đồng.
Đây là một trong những dấu hiệu mai một các nền văn hóa đặc trưng của đồng bào các dân tộc vùng cao.
Vì vậy, việc bảo tồn và tổ chức thường xuyên, rộng rãi các lễ hội truyền thống là việc làm cần thiết đối với văn hóa các dân tộc thiểu số ở huyện Simacai của tỉnh Lào Cai nói riêng và đồng bào các dân tộc thiểu số của nước ta nói chung.
Là một địa phương có đông đồng bào dân tộc sinh sống như Tày, Nùng, Thu Lao, Mông, Kinh, huyện Simacai, Lào Cai có rất nhiều lễ hội truyền thống, trong đó có lễ hội xuống đồng, một lễ hội quan trọng trong năm đối với bà con làm nông nghiệp ở đây.
Lễ hội xuống đồng.
Có những cái nét đặc trưng, đặc sắc riêng cho các dân tộc của Nàn Sán. Vào ngày lễ hội thì nhân dân là một ngày để cho tất cả đồng bào nhân dân cùng vui chơi.
Cứ mỗi một năm là Nàng Sáng thường tổ chức cái lễ hội xuống đồng và thường thường năm nào cũng tổ chức vào cái ngày.
Ngày rồng, ngày con rồng có lẽ là không, nó kể cả nó vào 11, 12 hoặc là 15 và thậm chí đến 20 tháng 2, tháng Giêng đấy, tháng Tết đấy, thì vẫn tổ chức vào đúng ngày con rồng.
Có lẽ là ở đây ý ở đây muốn nói là ngày con rồng là cái ngày mà mang nước về cho nhân dân cày cấy nó tốt.
Hơn.
Là một lễ hội quan trọng, thu hút sự tham gia của đông đảo bà con các dân tộc của xã, huyện và các vùng lân cận đến chung vui.
Thế nhưng theo từng năm, quy mô lễ hội dần bị thu hẹp. Do hạn chế về kinh phí nên công tác tổ chức lễ hội bị cắt xén khá nhiều.
Tổ chức thi ẩm thực không được mở rộng ở hết các thôn bản, phần giao lưu với các xã huyện khác còn hời hợt.
Với thực trạng này, liệu lễ hội xuống đồng có còn được tổ chức trong những năm tới?
Để bản sắc văn hóa truyền thống không bị phai nhạt, tự mỗi người dân cần có trách nhiệm lưu giữ thông qua những hành động cụ thể.
Mặt khác, chính quyền các cấp cần quan tâm hỗ trợ, bảo đảm nguồn kinh phí hợp lý để duy trì, phát triển lễ hội địa phương.
Có như vậy, việc bảo tồn văn hóa của các dân tộc mới mang tính khả thi.
Đối với huyện Simacai là cũng có một cái nghị quyết chuyên đề về giữ gìn và phát huy bản sắc dân tộc.
Trong đó có dân tộc.

Trùng tất cả các cái xã, trong đó có cả dân tộc Mông, nhưng mà dân tộc Thu Lao và dân tộc Nùng vẫn là dân tộc chủ chốt trong cái lễ cúng rừng, ngoài cái lễ hội xuống đồng ấy. Lễ hội đưa con người trở về với cội nguồn, khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn, cùng.
Cố thêm tình đoàn kết, niềm lạc quan, đồng thời là nơi vui chơi giải trí và gắn kết của cộng đồng.